Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 30.
Đối với Ban cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và một số tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Nguyễn Hồng Minh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Cảnh cáo Đảng ủy Tổng cục dạy nghề nhiệm kỳ.
đảng ủy tổng cục giáo dục nghề nghiệp nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và các đồng chí Nguyễn Ngọc Phi, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng.
Dương Đức Lân, nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Phạm Quang Phụng, Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Khiển trách Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và đồng chí Trương Anh Dũng, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
Ban cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.

Các đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng.
Phạm Thị Hải Truyền, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng.
Huỳnh Văn Tý, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 37 đối với Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Và một số tổ chức đảng viên có liên quan, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum nhiệm kỳ 2020 2025 và đồng chí Đỗ Thị Kim Thư, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chánh án Tòa nhân dân tỉnh Con Tum. Khiển trách đồng chí Nguyễn Tiến Tăng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại Đảng bộ các tỉnh Quảng Ngãi, Vĩnh Phúc, Đắk Lắk và Bình Phước.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các đồng chí Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, Doãn Hữu Long, nguyên tỉnh ủy viên.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk; Đặng Gia Dũng, nguyên tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Đắk Nông.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Đồng chí Mai Ly Phước, tỉnh ủy viên, Phó trưởng ban thường trực Ban dân vận Tỉnh ủy Bình Phước đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng luật giao thông, luật phòng chống tác hại rượu bia, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và đơn vị công tác.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
Các đồng chí Lê Viết Chữ, Phạm Hoàng Anh, Doãn Hữu Long, Đặng Gia Dũng, Mai Ly Phước.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát.
Thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Thành ủy.
Kiểm tra việc kê khai tài sản, thu nhập đối với các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Cao Bằng và Thành ủy Cần Thơ.
Xem xét kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Quảng Trị.
Và một số kết luận nội dung quan trọng khác.
Chuyển sang một thông tin khác, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Tại cuộc họp báo thì Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã thông tin làm rõ thêm một số vấn đề dư luận quan tâm.
Thông tin nóng tại họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi.
Ngày 3 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với Trần Duy Đông, Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Đinh Tiến Dũng, kế toán trưởng công ty Xuyên Việt Oi và Nguyễn Tấn Long.
Trưởng phòng kinh doanh công ty Xuyên Việt Oi về tội đưa hối lộ.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án công ty Xuyên Việt Oi.
Tại buổi họp báo, trả lời về tiến độ điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết Bộ Công an sẽ tiếp tục tiến hành điều tra theo kế hoạch, mở rộng vụ án. Hiện nay là cơ quan điều tra đã thu hồi là 55 tỷ đồng và 1,6 triệu đô la do các cái bị can đã nộp lại. Và cái thứ hai là đang rà.
Kê biên, phong tỏa nhiều cái tài sản có giá trị của các bị can và những đối tượng liên quan để phục vụ công tác thu hồi tài sản, khắc phục hậu quả. Còn cái bài học về qua cái vụ này thì đây cũng là mới bước đầu.
Tôi nghĩ rằng bài học rút ra thì chắc sẽ có nhiều bài học.
Nhưng còn những cái ý nội dung cơ bản nhất, quan trọng nhất thì chúng tôi đã thông tin đến các phóng viên.
Trong cái cuộc họp báo của Bộ Công an hôm 26 tháng 3.
Liên quan đến việc xử lý đối tượng thông tin sai sự thật trên mạng xã hội về ông Dương Công Minh.
Chủ tịch ngân hàng Sacombank đã gây ảnh hưởng xấu cho thị trường chứng khoán khi có tình trạng bán tháo cổ phiếu.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Hành vi thông tin sai sự thật sẽ bị điều chỉnh bởi Luật An ninh mạng, Bộ luật Hình sự, Bộ luật Dân sự và các luật quy định liên quan. Thì trên cái tinh thần là tất cả những ai mà vi phạm pháp luật thì đều bị xử lý bằng pháp luật và không có vùng cấm, không có ngoại lệ. Thì tôi nghĩ như thế thì sẽ xử lý theo các cái luật mà chúng ta đã có. Bài học rút ra từ cái vụ này thì tôi nghĩ rằng cái thứ nhất là.
Những cái thông tin sai sự thật hay là những thông tin xấu độc, như là khi mà có thông tin sai trái thì các cơ quan liên quan, các cơ quan chức năng thì cũng sớm có cái thông tin để phản bác.
Cái thứ ba là cũng phải tăng cường tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Những người làm truyền thông thì cũng phải chấp hành nghiêm các quy định nội quy về thông tin.
Thông tin thêm về tình hình tội phạm trên không gian mạng trong thời gian qua.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, quý 1 và tháng 3 vừa qua diễn ra phức tạp.
Các loại tội phạm mạng gia tăng các cuộc tấn công mạng để đánh cắp thông tin, lừa đảo.
Quý 1 thì Bộ Công an đã phát hiện hơn 20 triệu cảnh báo các hoạt động tấn công mạng, tăng 33% so với cùng kỳ năm trước.
Và riêng trong tháng 3 thì phát hiện hơn 7 triệu cảnh báo, tăng 6% so với tháng 2 năm 2024.
Cho nên hiện nay là cái thời gian vừa qua đấy, hệ thống mạng của nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Thì bị tấn công đánh cắp dữ liệu, làm thay đổi giao diện hay cướp quyền quản trị.
Tội phạm lợi dụng không gian mạng để hoạt động tổ chức.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc thì cũng gia tăng.
Trong tháng 3 thì riêng Cục Cảnh sát Hình sự C02 đã khởi tố 42 vụ với 252 đối tượng.
Với số tiền đánh bạc lên hàng trăm tỷ đồng, đánh bạc qua mạng.
Còn cái lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng cũng xảy ra cũng tương đối lớn.
Xảy ra là 605 vụ, đã bắt giữ là 377 đối tượng.
Số tiền các nạn nhân bị chiếm đoạt là khoảng hơn 100 tỷ đồng.
Qua các vụ việc, Bộ Công an đề nghị các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Tăng cường đảm bảo an ninh hệ thống mạng, mong muốn người dân tham gia tố giác tội phạm.
Không tin, không nghe, không làm theo những hướng dẫn quá chi tiết qua điện thoại.
Để tránh bị lừa đảo.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã thông báo một số nội dung của phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3.
Diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban công tác quý 1 năm 2024.
Các học viện trường Công an Nhân dân, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các học viện trường Công an Nhân dân.
Tiếp tục đổi mới trong công tác tổ chức tuyển sinh, chiêu sinh, nhập học các hệ.
Loại hình đào tạo bồi dưỡng theo kế hoạch chỉ tiêu được giao.
Ghi nhận biểu dương những kết quả thành tích mà các học viện trường Công an Nhân dân.
Và các đơn vị chức năng đạt được.
Quý I năm 2024, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh các học viện trường Công an Nhân dân.
Cần coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, trong đó chú trọng đổi mới.
Phương thức lãnh đạo của Đảng, phát huy nguyên tắc tập trung dân chủ, phát huy trí tuệ.
Của cấp ủy, lãnh đạo đơn vị, tập trung giữ gìn sự đoàn kết thống nhất, xây dựng Đảng bộ nhà trường.
Trong sạch vững mạnh, thường xuyên làm tốt công tác chính trị tư tưởng, công tác bảo vệ.
Chính trị nội bộ, bám sát nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về nhiệm vụ công tác công an năm 2024, về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Trong Công an Nhân dân, chương trình nhiệm vụ năm học 2023-2024 của Bộ.
Đặc biệt, cần quán triệt sâu sắc các chủ trương nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo.
Được xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Quan tâm đào tạo, bồi dưỡng, cử giáo viên đi luân chuyển thực tế nhằm nâng cao chất lượng.
Kinh nghiệm thực tiễn phục vụ yêu cầu công tác, tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình, kế hoạch, thỏa thuận hợp tác với các đối tác nước ngoài.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc bộ trong lĩnh vực giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học.
Đồng chí Thứ trưởng cũng giao Cục Đào tạo và các cục chức năng của Bộ Công an tiếp tục tham mưu.
Hoàn thiện hệ thống văn bản quản lý về giáo dục đào tạo, đảm bảo thống nhất, đồng bộ.
Hiệu lực hiệu quả, tăng cường kiểm tra hướng dẫn về công tác giáo dục đào tạo đối với các trường.
Công an Nhân dân, tham mưu đề xuất hướng dẫn, tổ chức thực hiện có hiệu quả kế hoạch của Bộ Công an.
Về tổ chức thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong công an.
Nhân dân năm 2024 nhằm góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực trong công an nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm và làm việc.
Với Học viện Cảnh sát Nhân dân nhằm đánh giá toàn diện các mặt công tác về hậu cần kỹ thuật của học viện.
Trong những năm qua, công tác giáo dục đào tạo tại Học viện Cảnh sát Nhân dân phát triển về quy mô.
Và chất lượng, tạo được vị thế uy tín trong hệ thống giáo dục quốc dân, trong đó cơ sở vật chất.
Của nhà trường được đầu tư phát triển từng bước theo hướng xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Số hiện đại đồng bộ, phục vụ hiệu quả công tác giảng dạy, huấn luyện.
Thực hành, hoạt động học tập, nghiên cứu khoa học, sinh hoạt và rèn luyện của cán bộ giảng viên và.
Học viên các hệ học. Tuy nhiên, một số điều kiện về phòng học, ký túc xá học viên, phương tiện.
Trang thiết bị phục vụ công tác dạy và học vẫn chưa được đảm bảo, một số hạng mục công trình.
Tại nhà trường đã xuống cấp. Trên cơ sở đánh giá thực trạng, nhiều ý kiến đã thẳng thắn chia sẻ.
Các kiến nghị đề xuất các giải pháp nhằm tháo gỡ vướng mắc về cơ sở vật chất hạ tầng.
Nhằm đảm bảo điều kiện tốt nhất phục vụ công tác giảng dạy, học tập, sinh hoạt của nhà trường.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã chia sẻ với nhà trường về những khó khăn hiện nay.
Song tập thể nhà trường đã đoàn kết vượt qua khó khăn về cơ sở vật chất. Thời gian tới.
Thứ trưởng nhấn mạnh, học viện cần tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Chất lượng đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục. Đối với công tác tài chính hậu cần kỹ thuật.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Học viện Cảnh sát Nhân dân cần sớm xây dựng kế hoạch.
Quy hoạch tổng thể phát triển nhà trường. Đồng thời, học viện cần chủ động phối hợp với các đơn vị.
Trong ngành sớm hoàn thiện các thủ tục liên quan đến các dự án, hạng mục công trình phục vụ công tác.
Giảng dạy học tập, nghiên cứu cấp thiết và cần thiết, đẩy nhanh tiến độ công tác giải ngân các nguồn.
Kinh phí và tiến độ triển khai thực hiện các dự án được giao đảm bảo tiến độ, chất lượng.
Chủ động ra soát lại trang thiết bị, phương tiện, các hạng mục cơ sở vật chất của nhà trường.
Trước đó, đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã tiến hành tham quan và khảo sát tại một số hạng mục.
Trong khuôn viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thưa quý vị.
Luật căn cước sẽ chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Và một trong những điểm mới quan trọng được quy định trong luật căn cước chính là mống mắt của công dân.
Được thu thập và tích hợp vào cơ sở dữ liệu căn cước.
Như vậy, cùng với những thông tin quan trọng như thông tin nhân dạng, thông tin sinh trắc học gồm ảnh khuôn mặt.
Vân tay thì mống mắt là thông tin bắt buộc mà người dân cần phải cung cấp khi đi làm thẻ căn cước mới.
Vâng thưa quý vị, tôi vừa sử dụng công nghệ nhận diện mống mắt để mở khóa chiếc điện thoại này.
Đây có thể nói là phương thức khá phổ biến với một số những dòng điện thoại thông minh.
Bên cạnh đó thì việc sử dụng mống mắt còn cho phép cá nhân có thể dùng để xác nhận thanh toán trực tuyến.
Hoặc là điền thông tin cá nhân của mình trên website một cách nhanh chóng.
Mống mắt là bộ phận bao gồm các đường vân rất phức tạp tạo thành một cấu trúc riêng biệt.
Vì vậy mống mắt của mỗi người là duy nhất.
Theo các nghiên cứu khoa học, mống mắt mỗi người được hình thành từ khoảng 10 tháng tuổi.
Bộ phận này sẽ không có sự thay đổi nhiều theo thời gian, trừ trường hợp như gặp chấn thương ở mắt.
Chính nhờ những yếu tố này, mống mắt có thể xác định danh tính của một cá nhân cụ thể.
Mống mắt nó là duy nhất của mỗi người, thậm chí là của hai anh chị em sinh đôi thì mống mắt cũng sẽ khác nhau.
Và mình rất hiếm có thể tìm được cá thể nào mà có cái hình dạng.
Mống mắt trùng nhau. Mống mắt nó là một cấu trúc ở bên trong nhãn cầu.
Và chỉ quan sát được mống mắt thông qua một cái cấu trúc trong suốt khác, đó là giác mạc.
Vì vậy là chúng ta rất khó để có thể can thiệp, để có thể chỉnh sửa, có thể lấy cắp hoặc là làm giả cái mống mắt.
Trên thế giới, nhiều quốc gia đã sử dụng mống mắt để đưa vào cơ sở căn cước quản lý công dân.
Công nghệ sinh trắc này còn được sử dụng cho nhiều mục đích khác như tại Ấn Độ.
Cho phép các ngân hàng sử dụng quét mống mắt nhằm giảm tình trạng gian lận và trốn thuế.
Hoa Kỳ cũng đã trang bị hệ thống nhận diện mống mắt để đối chiếu hồ sơ xuất nhập cảnh.
Nhằm xác định những người nước ngoài có thị thực hết hạn.
To wear mask right. Đài báo vẫn hay nói là có ví dụ như mất một cái sổ tiết kiệm chẳng hạn.
Thì làm nào mà cái người mà lấy được cái sổ tiết kiệm đấy có thể ra ngân hàng để rút tiền?
Thế thì nó là một cái lỗ hổng an ninh.
Thế là các cái giấy tờ cá nhân kiểu cũ thì nó chưa đủ để đảm bảo.
Là cái người mà.
Cầm các cái giấy tờ đấy là chính là cái người đấy.
Thì đấy là chính là một trong những lý do để người ta đưa thêm những cái thông tin xác thực.
Ví dụ như vân tay, ví dụ như giọng nói và cả mống mắt này nữa.
Để mà đảm bảo là cái người mà cầm các cái giấy tờ đó chính là cái người đấy.
Thì mống mắt là một trong những công cụ mà hiệu quả nhất để xác thực.
Luật căn cước năm 2023 đã quy định mống mắt là thông tin sinh trắc học bắt buộc phải thu thập.
Thông tin này sẽ được Bộ Công an.
Cập nhật lưu trữ vào cơ sở dữ liệu căn cước.
Nhận dạng mống mắt được sử dụng như một trong những phương pháp thu thập dữ liệu sinh trắc học cần thiết.
Để cấp số định danh cá nhân là duy nhất.
Thậm chí có thể xác thực chính xác và nhanh chóng, ngay cả khi không có căn cước.
Bên cạnh đó, quy định thu thập mống mắt cũng sẽ hỗ trợ đối với những trường hợp.
Người không thu nhận được vân tay như khuyết tật hay vân tay bị biến dạng.
Để dùng mống mắt để nhận diện.
Thì mình có thể có một cái số cái thuận lợi nhất là nó sẽ ổn định.
Cái thứ hai nữa là khi mà nhận diện bằng mống mắt thì cái thao tác nó sẽ nhanh và nó không tiếp xúc.
Nên là nó sẽ an toàn hơn khi đối với nhận diện vân tay.
Đặc biệt là trong cái thời gian dịch bệnh.
Để đảm bảo thông tin về mống mắt được thu thập nhanh chóng.
Với độ chính xác cao, hiện các đơn vị của Bộ Công an.
Cũng đang xây dựng quy trình cụ thể tương đồng với quy chuẩn quốc tế.
Khi mà đi thực hiện cấp căn cước công dân như đối với mống mắt.
Thì chúng ta sẽ phải sử dụng cái thiết bị.
Chúng ta thu như là đối với cả vân tay thôi.
Chúng ta cũng là thu mống mắt, sau đó thì chúng ta sẽ lưu trữ.
Thực hiện quy trình thu nhận, lưu trữ và xử lý.
Để đảm bảo là khi mà có những cái nhu cầu liên quan đến.
Cái đối sánh, truy nguyên phục vụ cái công tác định danh.
Để mà sử dụng nó sẽ phải cần sử dụng một số những thiết bị chuyên dụng.
Để có thể đọc được cái vân ở trong mống mắt.
Tuy nhiên là nếu mà sau khi đã đọc được rồi, đã lưu trữ được rồi.
Thì cái việc xác thực nó thì lại là có cái độ chính xác cao nhất.
So với các cái dữ liệu định danh khác như là vân tay, như là giọng nói.
Tiêu chuẩn của các nước có công nghiệp phát triển.
Họ đều có những cái tiêu chuẩn liên quan đến mống mắt.
Như vậy là và nó có những cái bài kiểm tra để xác thực xem là.
Một cái phần mềm mà xác thực bằng mắt nó.
Các thuật toán xác thực bằng mắt nó đã đạt được cái tiêu chuẩn.
Để có thể đưa vào sử dụng hay chưa.
Như vậy.
Đã có cái độ chín để mà có thể các cái nước gọi là đang phát triển.
Hoặc là những cái nước mà đi sau như chúng ta là có thể bắt kịp.
Tại vì nó đã ra thành các cái tiêu chuẩn quy định rồi.
Việc sử dụng mống mắt kết hợp với dữ liệu sinh trắc học như vân tay.
Ảnh khuôn mặt cho phép xác thực cá nhân một cách chính xác.
Chống lại hành vi mạo danh.
Bộ Công an cũng cho biết việc cập nhật mống mắt của công dân.
Vào cơ sở dữ liệu căn cước sẽ được thực hiện dựa trên tiêu chuẩn.
Quy chuẩn quốc tế.
Ở mức bảo mật, mã hóa cao nhất về an toàn thông tin.
Vì vậy, người dân hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề không bị lộ lọt dữ liệu.
Từ ngày 1 tháng 7, thông tin về mống mắt sẽ được tiến hành thu thập.
Khi người dân đi đăng ký cấp thẻ mới hoặc cấp lại, cấp đổi thẻ căn cước.
Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự.
Chiều ngày hôm nay, sau khi kết thúc phần tranh luận.
Bổ sung của luật sư và các bị cáo, người có quyền lợi.
Và nghĩa vụ liên quan trong vụ án, bị cáo Trương Mỹ Lan cùng đồng phạm được nói lời sau cùng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan là bị cáo duy nhất trong vụ án đang đối diện với mức hình phạt cao nhất.
Được nói lời sau cùng tại tòa trong buổi xét xử hôm nay.
Bị cáo bày tỏ lòng biết ơn với các cơ quan tố tụng, công an, điều tra viên.
Và cảm ơn chủ tọa đã điều hành phiên tòa một cách dân chủ cho bị cáo trình bày các quan điểm.
Bà Lan nhiều lần tỏ ra xúc động và mong muốn hội đồng xét xử.
Lắng nghe ý kiến bào chữa của luật sư và tự bào chữa của bà.
Để xem xét lại tội danh tham ô tài sản, đưa hối lộ và ghi nhận sự tự nguyện.
Đem hết tài sản khắc phục hậu quả vụ án của bị cáo.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng mong muốn hội đồng xét xử xem xét các doanh nghiệp.
Đang vay SCB nằm trong 1.284 khoản vay có giá trị khoảng 300.000 tỷ đồng.
Số tiền này có thể cấn trừ vào số tiền bị cáo buộc chiếm đoạt.
Bị cáo cũng xin tòa xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho chồng.
Cháu gái và giảm nhẹ hình phạt cho một số bị cáo trong vụ án này.
Trong vụ án này, Trương Mỹ Lan là bị cáo duy nhất bị đề nghị tử hình.
Về ba tội danh tham mô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ngày mai phiên tòa tiếp tục với phần nói lời sau cùng của các bị cáo còn lại.
Liên quan đến vụ việc phạm nhân Mai Văn Đệ sinh năm 1991 quê tại huyện Hải Hậu.
Của tỉnh Nam Định đang chấp hành án tại phân trại số 2, trạm giam số 5.
Bộ Công an đóng trên địa bàn huyện Yên Định.
Của tỉnh Thanh Hóa bỏ trốn nơi giam giữ.
Đến 16 h 15 chiều ngày hôm nay thì đối tượng đã bị bắt giữ khi đang trốn tại xã Hà Đông.
Sau khi trốn khỏi trại giam ngày 2 tháng 4, Đệ di chuyển đến địa bàn xã Hà Đông.
Huyện Hà Trung rồi bắt xe taxi để tiếp tục bỏ trốn.
Khi đến cây xăng Hà Đông, huyện Hà Trung, đối tượng đã lợi dụng sơ hở.
Lúc lái xe taxi dừng xe để đổ xăng không tắt máy, tự điều khiển chiếc xe.
Và di chuyển dọc tuyến quốc lộ 217 theo hướng Hà Trung đi Vĩnh Lộc.
Khi di chuyển đến khu vực giáp ranh giữa xã Hà Đông và xã Hà Lĩnh.
Đối tượng bỏ lại xe ở ven đường và tẩu thoát.
Tiếp nhận thông tin, công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Phối hợp với chính quyền địa phương triển khai các tổ tuần tra và chốt chặn.
Khu vực nghi đối tượng đang trốn.
Thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng và mạng xã hội.
Để người dân biết cảnh giác, tố giác và hỗ trợ lực lượng chức năng truy bắt đối tượng.
Đến 16 h 15 phút ngày 3 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với trại giam số 5 Bộ Công an.
Đã khống chế bắt giữ được đối tượng khi đang trốn tại khu vực quả đồi thuộc địa bàn xã Hà Đông.
Hiện đối tượng đã được di lý về cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, dù công tác ở vị trí nào, gặp tình huống hoàn cảnh nào thì tinh thần hết lòng.
Vì nhân dân luôn được lực lượng công an phát huy và coi là phương châm hành động.
Câu chuyện của đại úy Nịnh Văn Thương, cán bộ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Tuyên Quang là một ví dụ như thế.
Những dòng thư này do ông Vũ Văn Cương gửi đến Công an tỉnh Tuyên Quang vào cuối tháng.
Bày tỏ sự biết ơn và cảm kích của một người cha gửi đến người đã cứu con trai mình trong lúc hoạn nạn.
1 giờ sáng ngày 2 tháng 2, sau khi kết thúc ca trực trên đường trở về nhà.
Đại úy Nịnh Văn Thương phát hiện có phương tiện xe mô tô bị đổ ở ven đường nhưng không thấy có người xung quanh.
Bằng cảm quan nghề nghiệp, không quản ngại trời đêm khuya mưa to, Đại úy Thương đã dừng xe.
Dùng đèn pin soi tìm xung quanh thì phát hiện một người đàn ông đang bất tỉnh.
Nằm gục trong bụi cây, trên người có nhiều vết chảy xước.
Không có ai hỗ trợ đưa lên xe máy nên đại úy Thương đã ngay lập tức cõng người bị nạn đến bệnh viện ở gần đó.
Được cấp cứu kịp thời, người đàn ông dần hồi phục lại và kể lại sự việc do đường trơn nên bị ngã xe và bất tỉnh.
Còn ông Vũ Văn Cương, khi đón con trai về nhà, ông và gia đình vô cùng cảm kích và biết ơn người chiến sĩ công an.
Người cha này thấy con mình thật may mắn vì đã gặp được đại úy Thương.
Nếu anh không phát hiện ra.
Không bất chấp mưa lạnh cõng con trai ông đến bệnh viện kịp thời.
Thì không biết tính mạng và sức khỏe của con trai ông sẽ ra sao.
Hành động của đồng chí Đại úy Nịnh Văn Thương không chỉ mang đến niềm vui cho gia đình của ông Cương.
Mà còn là minh chứng rõ ràng về tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân luôn hết lòng, hết sức vì nhân dân.